Kính thưa quý vị khán giả, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội, đơn vị từng 3 lần được vinh danh là đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Hàng nghìn vụ án lớn.
kẻ chủ miu dẫn đến cái chết của nạn nhân
Nâu, miệng nạn nhân có bọt màu trắng. Các tổ công tác chia nhau căng mình ra.

sau hai mươi hai ngày đêm vô cùng vất vả căng thẳng
Công tác phải trải qua. Các điều tra viên liên tục di chuyển trên các địa.

trước một màn kịch hoàn hảo
mà kẻ chủ miu đã giải công nghiên cứu giàn dựng

nhưng chính kẻ chủ mưu cũng như các đối tượng không hề nghĩ có một ngày nào đó mình sẽ xa lưới pháp luật
lý do mâu thuẫn về quyền thừa kế tài sản tôi nghĩ chỉ là một trong những mâu thuẫn giữa mẹ kế và con riêng của chồng
nhưng việc mâu thuẫn lên đến đỉnh điểm dẫn đến việc bị cáo thuê người giết con riêng của chồng
Ròng rã nhiều ngày trời để tìm hiện trường chính của vụ án khó như mò kim đáy bể. Ban chuyên án mất ăn mất ngủ.
bị cáo đã từng chia sẻ với tôi rằng bị cáo đã có công nuôi dưỡng cho nạn nhân và các em của nạn nhân được ăn học thành đạt cho đến ngày hôm nay
nhưng thay vì việc trả ơn thì nạn nhân đã có một số ứng xử không đúng bực và chưa đúng bực đối với bị cáo
hành vi của bị cáo đã gây ra thì sẽ không bao giờ được pháp luật tha thứ
Có liên quan đến vụ án thì không quản ngày, quản đêm thì chúng tôi lập.
thì bị cáo sẽ phải đối mặt với tòa án lương tâm của chính mình

nên bị cáo đã phải chịu mức án hình phạt trung thân

và tôi cũng nghĩ rằng đối với mỗi con người chúng ta
nếu trong cuộc sống có thêm một chút sẻ chia một chút cảm thông
Tha thứ. Có lẽ là trong suốt cái quãng đời còn lại thì bị cáo sẽ phải đối mặt với tòa án lương tâm của chính mình. Do bị cáo có nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên bị cáo đã phải chịu cái mức án hình phạt chung thân. Và tôi nghĩ đây cũng là một cái hình phạt nghiêm khắc và có tính răn đe đối với.
Và tôi cũng nghĩ rằng đối với mỗi con người chúng ta.
Nếu trong cuộc sống có thêm một chút sẻ chia, một chút cảm thông.
Thì có lẽ là cuộc sống chúng ta sẽ nhẹ nhàng hơn và nhân ái hơn.
Đã điều tra khám phá hàng trăm vụ án lớn nhỏ.
Chứng kiến nhiều cảnh ngộ xót xa về những gia đình sau bi kịch.
Thiếu tá Lê Minh Hải cùng đồng đội cho rằng.
Tòa án xã hội và tòa án lương tâm luôn song song tồn tại.
Tòa án lương tâm hiện hữu thẳm sâu trong mỗi trái tim tội lỗi.
Đó là sự dằn vặt, mặc cảm.
Vì thế, những người làm án như.
Thiếu tá Lê Minh Hải luôn luôn cố gắng làm việc, thấu tình, đạt lý.
Vừa đảm bảo yếu tố nghiệp vụ pháp luật chính trị và yếu tố nhân văn.
Thiếu tá Lê Minh Hải chia sẻ.
Có thể mọi người chỉ đọc báo với một mẩu tin vụ án đã được khám phá thành công.
Hay mỗi phút trên truyền hình tóm tắt nội dung vụ án.
Nhưng đằng sau đó là mồ hôi, nước mắt, thậm chí là xương máu của đồng đội mình.
Để có được sự bình yên cho thủ đô.
Và sự bình yên trong lòng mỗi người lính tham gia phá án. Tốt nghiệp năm 2007 tại Học viện Volgograd, Bộ Nội vụ Liên bang Nga.
Anh về công tác tại đội điều tra trọng án số 1 Phòng Cảnh sát Hình sự Hà Nội. Suốt 10 năm lặn lội với nghề, đối đầu với hàng trăm tên tội phạm khét tiếng, nhưng anh chưa bao giờ nản chí. Bao giờ những

Mà cần sự đồng tâm, đồng lòng của cả một tập thể.
Sự phối hợp của các cấp ủy chính quyền nhân dân các địa phương.
Với sự nỗ lực và cống hiến hết mình trên mặt trận đấu tranh với tội phạm hình sự.
Thiếu tá Lê Minh Hải được nhận giải thưởng.
Gương mặt trẻ Công an Thủ đô xuất sắc tiêu biểu năm 2000.
Và nhiều giải thưởng của Trung ương Đoàn Bộ Công an.
Đối với anh và những cán bộ chiến sĩ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội.
Được cống hiến và dấn thân vì sự bình yên của thủ đô.
Là vinh quang và là cả trách nhiệm của những trái tim cháy bỏng nhiệt huyết.
Ở ngôi nhà số 7 Thiền Quang, từ hôm qua, hôm nay và ngày mai.
Kính thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
Quý vị có thể xem lại chương trình tại website.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.